Theo chia sẻ của gia đình, sáng cùng ngày vào viện, khi ở nhà, hai người bệnh mỗi người đã uống 4 viên vitamin A.
Sau khi uống khoảng 30 phút, hai người bệnh xuất hiện đau đầu, buồn nôn và nôn.
Thế vậy, gia đình đã cho uống thuốc chống nôn nhưng không đỡ.
Khoảng 1 giờ trước khi vào viện, một người xuất hiện khó thở, chân tay co quắp.
Một người vẫn tiếp tục nôn và đau đầu nhiều.
Sau khi được các nhân viên tại trạm y tế xử trí thuốc cấp cứu.
Hai người bệnh đã được chuyển đến trung tâm y tế huyện Thanh Thủy điều trị với chẩn đoán.
Theo dõi ngộ độc vitamin A.
Được biết, vitamin A mà hai người bệnh uống là do gia đình tự ý mua về uống.
Theo bác sĩ chuyên khoa 1 Phùng Thị Thúy Nga, khoa cấp cứu hồi sức tích cực và chống độc.
Trường hợp hai bệnh nhân này rất may mắn được phát hiện và xử trí kịp thời.
Nếu xử trí muộn có thể dẫn đến tình trạng suy gan, suy thận.
Do vậy, các bác sĩ khuyến cáo người dân tuyệt đối không tự ý sử dụng vitamin A khi không có chỉ định.
Vitamin A có vai trò rất tốt cho sức khỏe.
Nhưng nếu sử dụng không hợp lý hoặc liều lượng cao kéo dài không đúng theo khuyến nghị.
Thì sẽ để lại nhiều hệ lụy.
Theo các chuyên gia y tế, vitamin A là một trong những vi chất rất cần thiết cho trẻ.
Thiếu hụt vitamin A có thể khiến trẻ chậm tăng trưởng.
Ảnh hưởng đến thị lực, suy giảm miễn dịch, nguy cơ nhiễm trùng cao.
Trẻ rất dễ bị thiếu vitamin A do nhiều nguyên nhân khác nhau.
Nên nhiều trẻ cần được bổ sung vitamin A liều cao.
Hàng năm, ngành y tế tổ chức hai đợt uống vitamin A vào đầu tháng 6 và đầu tháng 12.
Cho trẻ dưới 6 tháng tuổi không được bú mẹ.
Và trẻ dưới 5 tuổi có nguy cơ thiếu vitamin A tại các trạm y tế xã, phường, trường học.
Lợi dụng thông tin truyền thông về tầm quan trọng của vitamin A.
Và cần bổ sung vitamin A liều cao cho trẻ.
Nhiều người đã giao bán vitamin A không rõ nguồn gốc, xuất xứ tràn lan trên mạng xã hội.
Trên các sàn thương mại điện tử như Shopee, Lazada.
Có người còn bán hướng dẫn cách dùng vitamin A liều cao 200.000 IU như sau.
Trẻ từ 6 tháng đến 1 tuổi dùng 1 phần 2 viên, trẻ từ 1 đến 6 tuổi dùng một viên.
Trẻ từ 7 đến 15 tuổi dùng hai viên, cách ngày uống một viên.
Đối với người lớn phải dùng 4 viên, cách ngày uống một viên.
Theo tìm hiểu, vitamin A liều cao nói trên được giao bán với mức giá khá rẻ.
Chỉ từ 13 đến 20 đồng một viên.
Và theo lời người bán thì chủ yếu là hàng xách tay từ Canada, Ấn Độ.
Người mua có thể dễ dàng mua vài viên.
Thậm chí vài hộp về cho cả gia đình sử dụng.
Nhưng không hề biết rằng sử dụng vitamin A quá liều có nguy cơ gây ngộ độc.
Chị T, trú tại Hà Đông, Hà Nội chia sẻ.
Gần đây chị đã mua vitamin A từ người quen về cho con uống.
Vì thế quảng cáo rất tốt cho mắt và trí não của trẻ.
Bản thân chị cũng không hề biết rằng nếu sử dụng vitamin A quá liều có thể gây nguy cơ ngộ độc.
Có đợt trạm y tế phường thông báo đưa trẻ đến để được uống vitamin A miễn phí.
Nhưng vì không có thời gian nên gia đình tôi không cho con đi.
Thay vào đó, tôi mua vitamin A từ một người quen về cho con uống.
Vì mua của người quen nên cũng tin tưởng.
Thầy giới thiệu là hàng xách tay từ Canada nên nghĩ cũng tốt và không hề biết rằng.
Nếu uống quá liều có thể khiến con bị ngộ độc, chị T chia sẻ.
Cũng giống như chị T, chị Hát ngụ tại Hoài Đức, Hà Nội.
Sau khi biết về tầm quan trọng của vitamin A với sức khỏe.
Đặc biệt là ở người già và trẻ nhỏ, chị đã tìm mua sản phẩm này.
Sau một thời gian ngắn tìm hiểu, chị đã quyết định mua một lọ vitamin A hàng xách tay.
Từ sàn thương mại điện tử Shopee về cho cả gia đình sử dụng.
Chị Hát cho biết khi được người bán giới thiệu là hàng xách tay thì thấy khá tin tưởng.
Nghĩ tốt hơn hàng trong nước nên đã quyết định mua ngay.
Bản thân chị và những người trong gia đình đều không hề biết.
Việc uống quá liều vitamin A sẽ khiến cơ thể bị ngộ độc.
Dù mua nhiều nhưng rất may lần uống vitamin A này.
Chị Hát chỉ cho mỗi người uống một lượng nhỏ vì nghĩ sẽ bổ sung từ từ.
Liên quan đến vấn đề trên, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trọng Hưng.
Viện Dinh dưỡng Quốc gia cho biết, vitamin A có vai trò rất tốt cho sức khỏe.
Tuy nhiên, nếu dùng không hợp lý hoặc liều cao kéo dài không đúng theo khuyến nghị.
Sẽ gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Vitamin A có vai trò quan trọng, nhưng khi sử dụng thực phẩm cũng cần đa dạng.
Không nên chỉ ăn mãi một loại thực phẩm chứa nhiều vitamin A để tránh nguy cơ bị thừa.
Còn nếu dùng thuốc hay các loại thực phẩm bổ sung các chế phẩm có vitamin A.
Thì nên tham khảo ý kiến của bác sĩ để tránh các hậu quả không mong muốn.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trọng Hưng khuyến cáo.
Cũng theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trọng Hưng, chế độ ăn hàng ngày chứa nhiều hàm lượng vitamin A.
Đã có thể gây vàng da do thừa vitamin A.
Việc lạm dụng vitamin A cũng đã để lại hậu quả không mong muốn.
Chứ chưa nói đến việc tự ý mua và sử dụng vitamin A không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Được bán tràn lan trên mạng xã hội.
Chuyên gia cũng cho rằng việc mua bán vitamin A tràn lan, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Có nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe, đặc biệt là với trẻ nhỏ, điển hình là tình trạng ngộ độc cấp.
Tính hoặc ngộ độc mạn tính do uống quá nhiều vitamin A.
Vitamin A có tác dụng trong tạo sắc tố thị giác, tạo ra niêm mạc, tăng sức đề kháng, chống nhiễm khuẩn.
Nhưng khi thừa vitamin A do uống dầu cá hay các chế phẩm đa vitamin và khoáng chất.
Hay gặp ở trẻ nhỏ do bố mẹ ép uống có thể gây phồng thóp, co giật, tăng áp lực nội sọ.
Ngay cả người lớn và trẻ lớn khi dùng quá nhiều cũng gây nên khô da, nứt môi, viêm răng lợi.
Đau khớp, đau xương, rụng tóc.
Phụ nữ đang mang thai nếu lạm dụng cũng có thể gây ra quái thai.
Ngoài ra còn gây sưng gan lách, thiếu máu nhược sắc, chán ăn, mẩn ngứa, to đầu, chóng mặt, buồn nôn.
Thêm vào đó, lượng vitamin A tăng cao trong cơ thể sẽ gây ảnh hưởng đến gan.
làm mỏng xương, khiến tăng rủi ro bị khuyết tật khi sinh.
Thậm chí nếu ăn quá nhiều thực phẩm dầu vitamin A cũng gây ra tình trạng thừa vitamin A.
Điển hình như việc nếu ngày nào bà mẹ cũng ăn một quả đu đủ, cà rốt thì sau một thời gian sẽ thấy trẻ vàng da.
Đó chính là do mẹ ăn quá nhiều vitamin A. Lượng vitamin A này qua sữa mẹ chuyển qua cho em bé.
Vitamin A là loại vitamin tan trong dầu, nếu dùng quá mức sẽ được lưu giữ lại trong các tổ chức mỡ và có thể gây ngộ độc.
Vitamin A rất cần cho sự phát triển của thai nhi, đặc biệt là hệ thần kinh nói chung và thần kinh võng mạc mắt nói riêng.
Nhưng việc dùng quá nhiều vitamin A, nhất là vào những tháng thai nghén đầu tiên, có thể làm thai nhi bị dị tật cũng ở các bộ phận đó.
Vitamin A có nhiều trong trứng vịt, khi cho trẻ em ăn quá nhiều sẽ gây hại gan.
Do hàm lượng vitamin A trong trứng cao, vì vitamin A được hòa tan trong dầu mỡ nên khi dư thừa.
Chúng tích lũy dưới da, gan làm vàng da, bong tróc biểu bì, gây ảnh hưởng đến việc hình thành xương.
Còn thành phần cholesterol trong trứng cũng cần thiết để trẻ phát triển các tế bào thần kinh.
Nhưng ăn thường xuyên trứng sẽ là nguyên nhân gây tích lũy cholesterol, dẫn đến làm cao mỡ gan, mỡ máu, tăng nguy cơ tim mạch.
Thai phụ thay vì uống bổ sung vitamin A nên khuyến khích ăn các thực phẩm giàu vitamin A.
Trong trường hợp ở những nơi không có điều kiện ăn đầy đủ các thực phẩm mới nên bổ sung vitamin A.
Và cũng chỉ nên bổ sung 2.000 đơn vị. Nên ăn các thức ăn giàu vitamin A như thịt, cá, trứng, sữa, đặc biệt là gan.
Bên cạnh đó, các loại hoa quả có màu đỏ, màu vàng như đu đủ, cà chua, cà rốt.
Những loại rau xanh màu đậm như rau ngót, mồng tơi, rau muống, rau đay cũng là thực phẩm dầu vitamin A.
Một tuần thai phụ có hai bữa gan là có thể đáp ứng nhu cầu vitamin A.
Sau khi sinh, nhu cầu về vitamin A tăng cao để qua sữa mẹ cung cấp cho em bé nên khuyến nghị là trong 4 tuần đầu sau khi sinh nên uống bổ sung 2.000 đơn vị.
Kết hợp với chế độ ăn được tăng cường thì sẽ đáp ứng nhu cầu vitamin A của cả mẹ và em bé.
Những người có bệnh cao huyết áp, đái tháo đường, viêm gan, gan nhiễm mỡ, tim mạch cũng nên kiêng hoặc không ăn nhiều trứng.
Vì có thể làm tắc nghẽn động mạch, tăng nguy cơ nhồi máu cơ tim và đột quỵ.
Tốt nhất nên ăn trứng vào buổi sáng, tránh buổi tối vì có thể gây khó tiêu, ngủ không yên giấc.